Không thể cùng lúc ổn định lãi suất và tỷ giá. Đặc biệt là trong bối cảnh này, nếu giữ mặt bằng lãi suất quá thấp, ổn định quá lâu sẽ ảnh hưởng đến tỷ giá, từ đó gây nên những bất ổn cho nền kinh tế vĩ mô khác.
Về cơ bản thì chúng ta thấy rằng là khi cái lãi suất chiều hướng tăng lên.
Đặc biệt nhất là cái tác động lãi suất từ Fed và các ngân hàng trung ương khác.
Thì bắt buộc là chúng ta buộc phải tăng cái lãi suất tiền đồng.
Để chúng ta điều chỉnh về cái ổn định về tỷ giá.
Trong cái bối cảnh nó sẽ ít chịu ảnh hưởng tác động đến cái nguồn thặng dư của chúng ta.
Cái nguồn dự trữ của chúng ta trong cái tình hình xuất nhập khẩu.
Và cũng lưu ý là vào cái thời điểm cuối năm là cái nhu cầu đồng đô là khá cao.
Để phục vụ vào cái việc hoạt động xuất nhập khẩu. Do.
Cũng như là cái thanh toán hoặc là cái thanh toán các khoản nợ.
Hoặc là các khoản đáo hạn, các khoản nợ cho từ những cái nguồn vay trái phiếu quốc tế.
Thì như vậy thì nhu cầu đô sẽ có cái khuynh hướng tăng lên.
Áp lực tỷ giá nó sẽ vẫn còn khá là cao.
Nếu mà chúng ta không tăng cái lãi suất tiền đồng lên.
Thì như vậy thì rất có khả năng là chúng ta sẽ dẫn đến là cái tình hình tỷ giá sẽ khá cao.
Vâng, với câu hỏi cuối cùng thì được biết là việc điều chỉnh lãi suất.
Vẫn là một công cụ để ngân hàng nhà nước có thể hóa giải được những cú sốc kinh tế vĩ mô.
Và neo giữ được tâm lý kỳ vọng lạm phát của dân chúng.
Và đạt được những mục tiêu về lạm phát mà Ngân hàng Nhà nước và Chính phủ đã đặt ra từ đầu năm.
Vậy thì theo ông, tới đây thì dự báo lãi suất sẽ được điều chỉnh tiếp như thế nào ạ?
Nếu mà chúng ta so sánh với các quốc gia khác, đặc biệt là trong khu vực.
Thì rõ ràng là cái mức lãi suất của chúng ta cũng chưa tăng khá là cao.
Và cái lãi suất cơ bản và điều hành hiện nay của chúng ta đang ở mức là xấp xỉ là 5%.
Vẫn thấp hơn rất là nhiều so với lịch sử, kể cả là trong năm 2018 và 19.
Thì như vậy thì cơ bản thì chúng ta có thể thấy rằng là cái.
Tôi cho rằng là về cái tình hình từ đây cho đến cuối năm.
Thì có thể đây là cái lần tăng lãi suất cuối cùng và ngân hàng nước sẽ quyết định.
Tuy nhiên là việc tăng lãi suất tiếp theo nó sẽ còn phụ thuộc vào việc là cái tình hình tăng lãi suất sắp tới của Fed.
Mục tiêu của Fed trong năm 2023 sẽ là mục tiêu tăng lãi suất là ở mức là 4.6.
Như vậy thì Fed sẽ còn nhiều lần tăng lãi suất và tôi dự đoán là.
Có khả năng là Fed sẽ có mức có khoảng từ 3 cho đến 4 lần tăng lãi suất kế tiếp.
Và mỗi lần tăng lãi suất như vậy thì có thể ở mức xấp xỉ trung bình là 0.5.
Mức lãi suất tăng thêm.
Như vậy thì điều này có khả năng là ngân hàng nhà nước cũng sẽ có những cái động thái.
Tiếp tục tăng lãi suất, nhưng mức tăng lãi suất có thể sẽ thấp trong cái năm 2023.
Cái yếu tố thứ hai đó là cái việc chỉ số lạm phát.
Hiện tại thì chúng ta thấy rằng là cái mức lạm phát của chúng ta đến tháng 9 là ở mức là xấp xỉ.
Là 4% rồi.
Như vậy thì có nghĩa rằng là chúng ta vẫn đang thấp hơn so với cái mức mục tiêu kỳ vọng của chúng ta.
Là 4 đến 4.5%.
Và trong cái bối cảnh là giá dầu đang hạ nhiệt cũng như là cái giá hàng hóa trên thế giới.
Cũng đang có cái khuynh hướng là giảm dần.
Như vậy thì tất cả những yếu tố đó có thể kỳ vọng là lạm phát của chúng ta.
Vẫn có thể nằm trong cái mức kiểm soát là từ 4 cho đến 4.5.
Và do đó chính vì thế mà cả hai cái tiêu chí về tăng trưởng và lạm phát của chúng ta.
Duy trì ổn như vậy thì rất có khả năng là chúng ta cũng có thể sẽ duy trì.
Một cái trạng thái là tăng lãi suất vừa phải.
Thay vì việc tránh những cái cú sốc tăng nóng như ở các quốc gia khác.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông.
Thưa quý vị, diễn biến bất lợi của kinh tế thế giới gây khó khăn cho điều hành chính sách tiền tệ.
Song thì nền kinh tế nội tại của nước ta vẫn rất tốt.
Và chính phủ hiện vẫn có thể đạt được những mục tiêu đặt ra ở đầu năm.
Chính sách điều hành tiền tệ trong thời gian qua của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam rất chặt chẽ.
Cần tiếp tục duy trì chính sách như hiện nay để lạm phát giữ được ở mức thấp.
Còn bây giờ thì tiêu điểm kinh tế tuần này xin được tạm dừng tại đây.
Một lần nữa xin cảm ơn ông Minh đã nhận lời mời tham gia chương trình.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.